Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 180 về phương án hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện đợt 2 cho khách hàng sử dụng điện.
Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan triển khai việc thực hiện, bảo đảm chặt chẽ, đúng đối tượng, không để trục lợi chính sách.
Trước đó, Bộ Công Thương đã có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ đề xuất phương án hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện đợt 2.
Theo đó, với giá bán lẻ điện cho khách hàng sử dụng điện sinh hoạt, giảm 10% giá bán lẻ điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4.
Khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch và khách hàng có kho chứa hàng hóa trong quá trình lưu thông thì giảm giá điện từ mức giá bán lẻ điện áp dụng cho kinh doanh bằng mức giá bán lẻ điện áp dụng cho các ngành sản xuất.
Giảm 100% tiền điện cho các cơ sở được dùng để cách ly, khám bệnh tập trung bệnh nhân nghi nhiễm, đã nhiễm covid.
Giảm 20% tiền điện cho các cơ sở y tế được dùng để khám, xét nghiệm, điều trị bệnh nhân nghi nhiễm, đã nhiễm covid mười chín.
Riêng cơ sở phục vụ phòng chống dịch COVID-19 thu phí cách ly tập trung sẽ không được hỗ trợ giảm tiền điện.
Thời gian hỗ trợ giảm giá điện và giảm tiền điện cho khách hàng là 3 tháng tại các kỳ hóa đơn tháng 10, 11, 12 năm 2020.